Nhằm lan tỏa nghệ thuật đương đại tới đông đảo công chúng, triển lãm Tỏa 2 tôn vinh 34 tác phẩm thuộc nhiều trường phái đa dạng, từ hiện thực, biểu hiện, trừu tượng tới sắp đặt, do giám tuyển Mizuki Endo và họa sĩ Phạm An Hải cùng lựa chọn. Bên cạnh các tác phẩm của 10 nghệ sĩ trẻ, hai họa sĩ lớp trước là Phạm An Hải và Phạm Bình Trương cũng mang tới hai tác phẩm tham gia triển lãm như là sự đồng hành, tiếp nối giữa các thế hệ trong dòng chảy nghệ thuật đương đại.